Bộ Xây dựng đang phối hợp với các bộ, ngành và địa phương để triển khai đề án hoàn thiện hệ thống tiêu chuẩn.
Quy chuẩn kỹ thuật xây dựng đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Theo đề án, các địa phương có thể đưa ra quy chuẩn kỹ thuật áp dụng riêng tại địa phương mình.
Với những đặc thù riêng, ngoài các quy chuẩn quốc gia, hai địa phương đang triển khai quy chuẩn kỹ thuật địa phương.
Về xây dựng là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Quy chuẩn này sẽ điều chỉnh các lĩnh vực quy hoạch, kiến trúc, nhà chung cư, bãi đỗ xe, hạ tầng kỹ thuật, công trình xanh, tiết kiệm năng lượng, thành phố thông minh và các vấn đề khác. Bộ Xây dựng cũng nhất trí là ngoài những quy định chung, đúng không, về phía để quản lý trên toàn quốc.
Với hai thành phố này thì cũng nên có các cái quy chuẩn riêng đặc thù, nhưng mà nó vẫn phải dưới cái sự tuân thủ mang tính đồng bộ. Hiện nay thì thành phố Hà Nội đã làm thế và nhưng mà chưa xong. Đấy, còn thành phố Hồ Chí Minh thì chưa bắt đầu. Bộ quy chuẩn xây dựng Việt Nam được xây dựng trên quan điểm kế thừa, phát triển và hội nhập, đáp ứng yêu cầu quản lý nhà nước.
Hướng tới bảo vệ môi trường, tiết kiệm, phát triển bền vững, góp phần chống thất thoát lãng phí.